Sáng ngày 2 tháng 2, lãnh đạo của hạt kiểm lâm vườn quốc gia York Don, tỉnh Đắk Lắk xác nhận.
Trong quá trình tuần tra bảo vệ rừng, trạm kiểm lâm số 8 của hạt đã phát hiện một vụ phá rừng.
Khai thác gỗ với quy mô lớn ngay trên vành đai biên giới thuộc lâm phận do vườn quản lý.
Vụ việc được phát hiện vào ngày 26 tháng 1 năm 2018.
Trong khi đi tuần tra, các cán bộ kiểm lâm thuộc trạm kiểm lâm số 8 phát hiện có nhiều cây cổ thụ.
Bị cắt hạ tại tiểu khu 408 nên đã báo cáo cấp trên xử lý.
Hạt kiểm lâm vườn quốc gia York Don đã phối hợp với đồn biên phòng 741 xác minh hiện trường.
Khu vực phát hiện vụ phá rừng khai thác gỗ trái phép này thuộc vành đai biên giới, được canh phòng cẩn mật, cấm xâm nhập.
Kết quả đo đếm ban đầu cho thấy tổng số cây bị chặt hạ là 23 cây, gồm cây cà te, cẩm lai, cây sao.
Đều thuộc nhóm gỗ quý loại 2 và 2A, trong đó phần lớn là cây cà te.
Các đoạn gỗ thẳng đẹp đã được cưa xẻ, vận chuyển ra khỏi rừng.
Tổng khối lượng thiệt hại tại hiện trường còn lại là hơn 44 mét khối gỗ.
Đây là một vụ phá rừng, khai thác gỗ trái phép táo tợn xảy ra ngay trong khu vực được bảo vệ nghiêm ngặt của vườn quốc gia York Don.
Vụ việc đang được các ngành chức năng của tỉnh Đắk Lắk điều tra làm rõ.